trước dọc đường từ thành phố tới xã đoàn kết chúng tôi được những con người đặc biệt ấy chào đón trong sự niềm nở hào sàng và phóng khoáng như cái cách mà người tây nguyên vẫn thường đón khách

Xuất Thân chỉ là một tổ chức xã hội với nhiều hoạt động ý nghĩa cho người khuyết tật trên địa bàn.
Được sự quan tâm của chính quyền, câu lạc bộ tự lực một đã phát triển trở thành một tổ chức uy tín.
Có nhiều hoạt động giúp đỡ và phổ biến hoạt động sinh kế cho người khuyết tật.
Trong số đó, làm chổi đót là hoạt động luôn nhận được sự quan tâm rất lớn của cộng đồng và chính quyền các cấp.
Nhóm tự lực của tôi thành lập lúc ban đầu thành lập thì được 13 thành viên.
Bao gồm các dạng tật và cùng sở thích làm chổi đót.
Trong đó là cũng có người thì bị thần kinh, bị về trí tuệ, bị về vận động, nói chung là đa dạng tật.
Chúng tôi thì cũng gọi là tập trung mới ban đầu tiên thành lập nhóm tự lực thì cũng gọi là để giao lưu sinh hoạt, tìm hiểu lẫn nhau thôi.
Nhưng chừng sau này.
Có cái dự án CBM thì chúng tôi lại được đăng ký thêm, gặp gỡ nhiều hơn qua cái nghề làm chổi đót này.
Thành viên trong nhóm chủ yếu là người khuyết tật dân tộc thiểu số.
Việc tiếp cận thông tin và điều kiện sống còn gặp nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, trước đây nhiều mô hình sinh kế đã được giới thiệu nhưng chưa đem lại hiệu quả cao.
Chỉ đến khi mô hình sản xuất chổi đót với số vốn thấp cùng với những yêu cầu kỹ thuật phù hợp dành cho các đối tượng là người khuyết tật.
Được áp dụng tại đây mới thực sự có được sự thay đổi rõ nét.
Tôi nhìn trông thấy trong cái nhóm của tôi thì các thành viên đều là một số người dân tộc.
Với là một số người khuyết tật thì cũng khá nặng, với lại trình độ không có.
Thì tôi mới thấy là cái nghề chổi đót đây thì nó không đòi hỏi chuyên môn nhiều.
Tôi mới chọn cái nghề chổi đót này để cho các thành viên làm.
thì cái bước đầu thì cái đót đây thì nói chung ai cũng có thể làm được
Thì cái đót đây thì nói chung ai cũng có thể làm được.
Nhưng mà một số dạng tật nó đặc thù thành nó cũng có cái khó.
Nhưng mà nếu mà chọn những cái nghề khác thì đâm ra là các thành viên này thì họ sẽ khó mà theo được.
Tôi mới chọn được cái nghề bó chổi này.
Thì tôi thấy cái hiệu quả ban đầu thì cũng gọi là tương đối, các thành viên bây giờ họ đã tương đối là thành thạo.
Nghề làm chổi đót mặc dù đơn giản nhưng lại bao hàm nhiều công đoạn.
Từ chọn nguyên liệu, chẻ tre, phơi đót, tước đót đến bó từng bó đót để thành một cây chổi hoàn chỉnh.
Lãi suất thu được từ chiếc chổi đót cũng rất thấp.
Nên nếu người khuyết tật sản xuất đơn lẻ sẽ gặp muôn vàn khó khăn.
Vì lẽ đó liên kết thành một nhóm sản xuất như nhóm tự lực một đang làm.
Rõ ràng sẽ tạo nên một lợi thế không nhỏ cho cộng đồng những người yếu thế này.
Từng thành viên trong nhóm sẽ được phân công công việc rất rõ ràng, khoa học, phù hợp.
Với tình hình sức khỏe của bản thân.
Là một trong những người sáng lập và điều hành nhóm, bản thân cũng là người khuyết tật.
Nên anh Thạch là người hiểu hơn ai hết những khó khăn mà mỗi người khuyết tật gặp phải.
Khi cố gắng tìm kiếm cho mình kế sinh nhai.
Chính vì vậy mà dù kinh tế gia đình không hề dư giả.
Lại đang phải nuôi dạy đứa con trai thông minh, lém lỉnh, đang ở độ tuổi chuẩn bị đến trường.
Nhưng anh Thạch và gia đình vẫn tình nguyện để nhà mình.
Trở thành nơi sinh hoạt, sản xuất cho câu lạc bộ.
Thêm vào đó, vì có nhiều sức khỏe hơn các thành viên khác.
Nên anh vẫn thường xuyên đảm nhận vai trò cầu nối.
Đảm bảo sợi dây liên kết với nguồn nguyên liệu và đầu ra của sản phẩm.
Gia đình cũng có sự thay đổi rất nhiều.
Thứ nhất là giúp cho vợ chồng là sống là tự tin hơn.
Và cũng nói chung là tạo.
Công việc làm cho người khuyết tật ở trong xã đây.
Cũng như bản thân vợ chồng của tôi.
Và đã tăng thêm thu nhập cho gia đình.
Và nói chung sống hòa nhập hơn, vui vẻ hơn trước.
Rời nhà anh Thạch, chúng tôi tìm đến nhà gia đình bà Y Dung.
Một trong những gia đình có người khuyết tật đã vươn lên từ mô hình chổi đót.
Mà nhóm tự lực 1 đang triển khai.
Bà Y Dung năm nay tuổi đã cao.
Chồng bà, ông Yun, cũng bị tật ở tay hàng chục năm nay.
Nên hai ông bà phải loay hoay với đủ thứ nghề để mưu sinh kiếm sống.
Trải qua đủ thứ nghề, làm đủ mọi việc.
Nhưng chỉ đến khi đến với mô hình làm chổi đót.
Gia đình bà mới có thể ổn định cuộc sống.
Dù học và làm chổi đót chưa lâu.
Nhưng tay nghề của bà Y Dung đã được người mua đánh giá rất cao.
Cũng nhờ vậy mà công việc này đã mang lại nguồn thu nhập không nhỏ cho bà.
và mang lại nguồn thu nhập không nhỏ cho bà và gia đình
Từ ngày bắt đầu làm chổi đót, công việc của tôi cũng được nhẹ nhàng hơn trước.
Tôi rất phấn khởi vì thu nhập cũng cao hơn.
Có đồng ra đồng vào, đủ để trang trải cuộc sống, nuôi bò, nuôi heo.
Tôi rất cảm ơn dự án đã giúp đỡ mình.
Hàng ngày, bà Y Dung thường đến hoạt động tại câu lạc bộ tự lực 1.
Để sản xuất và nhận khoán phần công việc của mình trong ngày.

Công việc tương đối nhẹ nhàng, phù hợp với tình trạng sức khỏe của ông bà.
Lại không đòi hỏi quá gắt gao về mặt thời gian.
Nên ông bà có thể làm mỗi khi rảnh rỗi.
Vì thế khi có thêm chút vốn, dư giả thêm chút tiền.
Ông bà lại nuôi được thêm con lợn, con bò.
Vừa để tăng thêm thu nhập lại vừa đỡ phần hiu quạnh.
Ngày trước gia đình khó khăn lắm.
Có đứa con trai nó phải vào thành phố kiếm việc suốt.
Làm suốt mà không đủ ăn.
Từ ngày có dự án thì cuộc sống của tôi cũng tốt lên.
Con bò con lợn có cái ăn, nó béo lên nhiều lắm, tôi vui lắm.
Với tinh thần truyền thống, lá lành đùm lá rách.
Cộng đồng người khuyết tật tỉnh Con Tum.
Luôn cố gắng tìm đến nhau để liên kết, tạo thành một khối thống nhất.
Nhiều nhóm người khuyết tật như Tự lực 1, Nghị lực đã và đang hình thành, phát triển.
Nhận được sự hưởng ứng cũng như sinh hoạt đều đặn của.
Các thành viên.
Khoảng cách và sự mặc cảm, tự ti.
Đều luôn khiến người khuyết tật gặp khó khăn.
Khi hòa nhập cộng đồng.
Vì vậy cũng đang dần được xóa bỏ.
Nhiều hoạt động thiện nguyện.
Cùng các mô hình sinh kế.
Như mô hình sinh kế làm chổi đót.
Cũng vì thế dễ dàng được phổ biến.
Và nhân rộng trên địa bàn.
Nhóm của mình hoạt động như là.
Nói chung cũng nghị lực cũng lớn lắm.
Cho nên là.
Mọi người cũng phấn khởi.
Đủ mọi chương trình mà trong nhóm để đặt ra.
Ví dụ như.
Đầu năm thì đi thăm viếng nhau.
Bên cạnh đó là hè thì có.
Phần thưởng cho những con em.
Của mấy anh chị em khuyết tật.
Rồi đầu năm thì cũng có hỗ trợ sách vở.
Nói chung cái tiền hỗ trợ đó là.
Mình cũng đi quyên góp.
Rồi sau đó hỗ trợ lại.
Rồi có những chương trình thăm hỏi ốm đau.
Rồi là nói chung nhóm hoạt động.
Còn những ngày 18 tháng 4 3 tháng 12 rồi.
Thì cũng tự tổ chức thôi.
Rồi có những.
Lúc là bên hội bảo trợ.
Rồi bên dự án.
Như 2 năm gần đây thì bên chỗ dự án.
Thì tổ chức chương trình truyền thông.
Là như năm ngoái là 3 tháng 12.
Năm nay là 18 tháng 4.
Những cái hỗ trợ về vấn đề sinh kế.
Thì mình thấy là như nhóm chổi.
Nhóm gỗ mỹ nghệ.
Rồi nhóm bò, nhóm heo.
Tôi thấy những cái nhóm đó rất là hiệu quả.
Rất là có ích cho người khuyết tật.
Mô hình làm chổi đót.
Thì qua khảo sát cơ bản.
Tại địa phương thì cũng đã xác định được.
Một số cái mô hình phát triển sinh kế.
Theo cái hướng đa dạng.
Phù hợp với người khuyết tật đã.
Tại địa phương cũng như kết nối được cái thị trường.
Cũng như sử dụng được cái nguồn nguyên liệu.
Sao cho cái khả năng cạnh tranh.
Của sản phẩm nó tốt.
Thì qua đó đã xác định được.
Một số mô hình.
Trong đó có mô hình làm chổi đốt.
Thì rất phù hợp với người khuyết tật.
Tại địa phương cũng như cái khả năng tiêu thụ.
Của sản phẩm.
Tại địa phương kết nối với thị trường để đảm.
Cho cái nhóm phát triển.
Cũng như là duy trì phát triển sinh kế bền vững.
Cho đối tượng.
Nhóm sở thích về.
Có khả năng sản xuất chổi đót của địa phương.
Cùng với sự phát triển về mặt kinh tế.
Sự quan tâm của cộng đồng.
Đối với nhóm người yếu thế trong xã hội.
Cũng ngày một tăng lên.
Do đó trong thời gian tới.
Chính quyền địa phương tỉnh Con Tum.
Luôn hy vọng có thể đẩy mạnh việc kết hợp.
Với các tổ chức phi chính phủ.
Trong và ngoài nước tại Việt Nam.
Để có thể.
Tiếp tục triển khai nhiều dự án khác.
Trên địa bàn tỉnh nhà.
Với diện tích rộng.
Dân cư thưa thớt.
Lại có nhiều người khuyết tật là người dân tộc thiểu số.
Công tác triển khai sẽ gặp nhiều khó khăn.
Nếu như không có sự liên kết.
Của cộng đồng người khuyết tật nơi đây.
Để hình thành nên các nhóm sản xuất.
Trong bối cảnh đó.
Những thành công bước đầu của mô hình sản xuất chổi đót.
Mà nhóm tự lực 1 đang thực hiện.
Sẽ là những mô hình tiêu biểu.
Cần được nhân rộng.
Đối với chính quyền địa phương thì.
Đối với người khuyết tật thì.
Sự quan tâm của chính quyền địa phương.
Trong những năm gần đây.
Là rất được chú trọng.
Tức là nhất là từ năm 2011 cho đến nay.
Người khuyết tật trước đây.
Là người ta rất khó khăn.
Địa phương đã có cái kế hoạch.
Có sự quan tâm rất nhiều.
Ví dụ như là.
Địa phương luôn luôn kêu gọi tất cả.
Các tổ chức dự án.
Trong và ngoài nước.
Để hỗ trợ.
Cho người khuyết tật.
Về dự án về sinh kế.
Cũng như dự án.
Tất cả các dự án.
Về nâng cao nhận thức.
Cho người khuyết tật.
Bên cạnh đó thì.
Địa phương cũng có một số.
Cũng có một cái kinh phí nhỏ.
Hàng năm hỗ trợ.
Cho người khuyết tật.
Vì đau ốm.
Hoặc là những người khuyết tật.
Mà có người ta.
Làm cửa rồi.
Thì vẫn hỗ trợ thêm.
Một số ít kinh phí.
Đối với người khuyết tật như thế.
Chúng tôi có rất nhiều dự án.
Và chương trình.
Dành cho người khuyết tật.
Tại hơn 60 quốc gia.
Trên thế giới.
Tại Việt Nam.
Chúng tôi hướng tới.
Đối tượng là người khuyết tật.
Với một số mô hình như.
Làm chổi đót.
Đây là kết quả.
Của quá trình nghiên cứu.
Và khảo sát.
Để đưa ra kết luận.
Về sự phù hợp.
Của các mô hình.
Đối với sức khỏe.
Và hoàn cảnh.
Của các đối tượng này.
Con Tum có nhiều người khuyết tật.
Là người dân tộc thiểu số.
Nhiều khó khăn.
Nhưng họ rất nỗ lực.
Và rất có tiềm năng.
Chính quyền các cấp.
Trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Cũng rất quan tâm.
Và nỗ lực.
Hỗ trợ cho các đối tượng.
Là người khuyết tật.
Trên địa bàn.
Qua cái đánh giá.
Cái xem xét.
Điều kiện cụ thể.
Thị trường tại địa phương.
Cũng như là khả năng.
Của cộng đồng người khuyết tật.
Thì bước đầu.
Cũng thấy có một số.
Các cái sinh kế khác.
Mà nó phù hợp.
Và có tiềm năng phát triển.
Ví dụ như là.
Phát triển cái nghề.
Sản xuất chanh gạo chẳng hạn.
Tranh cát.
Tranh cát rồi.
Những cái lĩnh vực như là.
Phát triển sản xuất rau sạch.
Nuôi trồng nấm sạch chẳng hạn.
Thì những cái này.
Là nó cũng phù hợp.
Với cái năng lực.
Cái điều kiện của người.
Và cũng có thị trường.
Thì hiện nay là dự án.
Cũng thấy có cái tiềm năng.
Nên trong thời gian tới.
Sẽ tập trung vào cái đó.
Có thể nói.
Không chỉ riêng tỉnh Con Tum.
cũng có những cái
Việc người khuyết tật.
Được tham gia vào các mô hình.
Sinh kế thiết thực.
Và ý nghĩa.
Không chỉ giúp họ.
Có nguồn thu nhập.
Nuôi sống bản thân.
Mà thông qua các hoạt động này.
Người khuyết tật.
Còn tìm thấy niềm vui.
Niềm hạnh phúc mới.
Trong cuộc sống.
Hy vọng là không chỉ riêng.
Ở Kon Tum.
Mà tại nhiều tỉnh thành khác.
Trên cả nước.
Sẽ ngày càng có nhiều mô hình.
Hiệu quả và ý nghĩa.
Dành cho cộng đồng.
Người khuyết tật tại.